Một số tổ chức và địa chỉ truyền thông chống cộng lập tức khai thác, quảng bá, tung hô như một sự kiện quan trọng.
Qua đó vừa vu cáo nhà nước Việt Nam và chính quyền địa phương, vừa biến thành cơ hội tô vẽ cho cái chính thể bán nước hại dân.
Cái chính thể mà ngày 30 tháng 4 năm 1975, ông Dương Văn Minh, tổng thống cuối cùng của nó, phải tuyên bố hạ vũ khí đầu hàng không điều kiện.
Chính quyền Sài Gòn từ trung ương đến địa phương phải giải tán hoàn toàn.
Từ ngày phải tháo chạy khỏi quê cha đất tổ, phải sống kiếp tầm gửi nơi xứ người, bộ phận người gốc Việt cực đoan tụ tập trong mấy hội nhóm chống cộng ở hải ngoại vẫn chưa chịu thừa nhận thất bại nhục nhã.
Họ vẫn nuối tiếc về thời sống bám vào ngoại bang làm hại đồng bào, không xấu hổ khi tự huyễn hoặc để lừa dối mình, lừa dối người khác về chế độ Việt Nam Cộng Hòa.
Có quân lực hùng mạnh, tự do dân chủ, kinh tế phát triển, ăn sung mặc sướng, rồi hoang tưởng mơ về ngày phục quốc.
Để thỏa mãn tâm thế hoang tưởng, họ bày đủ thứ âm mưu xảo quyệt, đê hèn để chống phá đất nước.
Dùng đủ loại thủ đoạn bẩn thỉu, từ gây sức ép tới dậm dọa, buộc người gốc Việt phải góp tiền bạc để họ giải phóng quê hương.
Trong các việc làm vô vọng này, họ coi cờ vàng làm biểu tượng, là công cụ khuếch.
Như ở Mỹ, thi thoảng họ vác cờ vàng, đeo súng gỗ ra đường diễu hành.
Không được thừa nhận thì Jay Nguyễn, nghị sĩ nghị viện bang California lại chế cờ vàng thành khăn quàng để đeo vào phòng họp.
Việc đầu tiên Nguyễn Văn Hải, Tạ Phong Tần phải làm khi đến Mỹ là bị dúi cờ vàng vào tay và ép phải cầm.
Thậm chí cờ vàng là quân bài để mấy phe phái chống cộng người Mỹ gốc Việt đấu đá.
Tranh giành ảnh hưởng.
Thí dụ, nhân cơ hội có đoàn xe của quân đội Mỹ đi qua, họ đứng bên đường vẫy cờ vàng rồi đưa lên YouTube đoạn video có nhan đề.
Thủ tướng Đào Minh Quân và tướng lãnh các binh đoàn tham gia diễu hành và thăm hỏi đồng bào.
Với tâm địa hắc ám, băng đảng cờ vàng làm đủ trò vè dối trá để tô son chát phấn cho chế độ Việt Nam Cộng Hòa.
Kết hợp với cung cấp tiền bạc, họ mê hoặc một số người trong nước tin theo.
Treo cờ vàng ở gốc cây, đầu nhà, xó vườn để chụp ảnh đưa lên internet làm dùm beng.
Cho nên, vì có hành vi dán khẩu hiệu cờ vàng ba sọc đỏ ở nơi công cộng mà Nguyễn Phương Uyên đã phải nhận bản án của Tòa án Nhân dân.
Nguyễn Viết Dũng từng nhận án tù vì hành vi gây rối trật tự công cộng, cũng là người từng treo cờ vàng lên nóc nhà của gia đình mình.
Nhiều nhà nghiên cứu chính khách nước ngoài đã chỉ đích danh bản chất tay sai bù nhìn.
Của cái gọi chế độ Việt Nam Cộng Hòa.
Xác đáng hơn là ý kiến của những người từng theo ngoại bang chống lại đồng bào như năm 2005.
Trả lời phỏng vấn báo Thanh Niên, ông Nguyễn Cao Kỳ, từng làm thủ tướng, phó tổng thống chế độ Việt Nam Cộng Hòa nói.
Mỹ luôn luôn đứng ra trước sân khấu làm kép nhất.
Vì vậy, ai cũng cho rằng đây là cuộc chiến tranh của người Mỹ và chúng tôi chỉ là những kẻ đánh thuê.
Những ai còn mê muội mơ tưởng đến.
Chế độ Việt Nam Cộng Hòa và dình cơ hội để ve vẩy cờ vàng, chụp ảnh kiếm tiền.
Nên đọc cuốn Khi Đồng Minh Tháo Chạy, cơ sở Hứa Chấn Minh xuất bản năm 2005 ở San Jose của Mỹ.
Của ông Nguyễn Tiến Hưng, từng là phụ tá Tổng thống về tái thiết.
Tổng trưởng kế hoạch điều phối kinh tế trong mấy năm cuối cùng của chế độ Việt Nam Cộng Hòa.
Là người trong cuộc, đã trải qua nhiều biến cố, lại nắm trong tay rất nhiều tài liệu cơ mật.
Thời Nguyễn Văn Thiệu, ông Nguyễn Tiến Hưng đã công bố nhiều tư liệu, số liệu và đánh giá rất cụ thể.
Thí dụ, với câu hỏi tại sao sụp đổ, ông Nguyễn Tiến Hưng đã phân tích bằng khá nhiều nguyên nhân.
Đến thời Việt Nam Cộng Hòa, cũng trên 75% ngân sách quốc phòng trả lương cho quân đội là do viện trợ Mỹ.
Rồi toàn bộ quân trang quân dụng từ khẩu súng, viên đạn, lít xăng tới xe tăng, đại bác, máy bay.
Cái gì cũng có nhãn hiệu MDAP, viết tắt của chương trình viện trợ quân sự của Mỹ.
Về mặt kinh tế, khi chiến tranh leo thang, sản xuất trong nước không phát triển lại còn tụt hậu.
Cung ứng cho nhu cầu của nhân dân phải dựa vào đô la của Mỹ để nhập cảng.
Những sản phẩm cho nhu cầu từ ăn ở mặc tới vận chuyển, một tỷ lệ rất quan trọng được đáp ứng từ viện trợ Mỹ.
Đó là chưa nói tới các nhu cầu khác như y tế.
Giải trí. Như vậy, về vật chất, sự lệ thuộc hầu như là toàn diện.
Tình trạng này còn dẫn tới sự lệ thuộc về tinh thần và tâm lý.
Nếu Mỹ còn giúp thì các nhà lãnh đạo và dân quân miền Nam còn chịu đựng, chiến đấu.
Nếu có dấu hiệu họ bắt đầu bỏ thì tinh thần bắt đầu sa sút.
Tới lúc bỏ thật là sụp đổ.
Để diễn tả số phận tôi đòi của chế độ Việt Nam Cộng Hòa.
Ông Nguyễn Tiến Hưng tạo lập các tiêu đề khá thú vị.
Như Chạy gạo sống qua ngày, trang 160.
Hậu quả của lệ thuộc, trang 100.
Cái nhục của kẻ đi cầu xin, trang 200.
Và bản chất ký sinh sống bám vào viện trợ nước ngoài của chế độ này.
Đã được tóm lược cụ thể qua một văn bản ông từng tiếp cận.
Nếu mức độ quân viện là 1,4 tỷ usd.
Thì có thể giữ được tất cả những khu đông dân cư của cả bốn vùng chiến thuật.
Nếu là 1,1 tỷ đô la.
Thì quân khu 1 phải bỏ.
Nếu là 900 triệu đô la.
Thì khó lòng giữ được quân khu 1 và 2.
Hoặc khó đương đầu với cuộc tổng tấn công của Bắc Việt.
Nếu là 750 triệu đô la.
Thì chỉ có thể phòng thủ vài khu vực chọn lọc.
Và khó điều đình được với Bắc Việt.
Nếu quân viện dưới 600 triệu đô la.
Thì chính phủ Việt Nam Cộng Hòa chỉ còn giữ được Sài Gòn.
Và vùng châu thổ sông Cửu Long.
Trích trong cuốn.
Khi đồng minh tháo chạy.
Trong cuốn sách.
Ông Nguyễn Tiến Hưng dẫn lại một sự kiện đặc biệt.
Lột tả hết bản chất của chế độ Việt Nam Cộng Hòa.
Đó là trong bức thư đề ngày 25 tháng 3 năm 1975.
Nguyễn Văn Thiệu gửi tới Tổng thống Mỹ.
Khi đó là G Ford.
Để van nài Gifford thi hành hai biện pháp cần thiết.
Ra lệnh cho phi cơ B-52 can thiệp trong một thời gian ngắn.
Song mãnh liệt xuống những nơi.
Tập trung quân và căn cứ hậu cần của địch trong lãnh thổ miền Nam.
Cung ứng khẩn cấp cho chúng tôi những phương tiện cần thiết.
Để ngăn chặn và đẩy lùi cuộc tấn công.
Khi lời cầu xin ấy không có kết quả.
Ngày 14 tháng 4 năm 1975.
Nguyễn Văn Thiệu đã làm một việc rất nhục nhã.
Là tiếp tục gửi công điện tới G4 để cầu xin.
Với công điện này.
Nguyễn Văn Thiệu trực tiếp bộc lộ bản chất bán nước hại dân.
Bằng việc đem tài sản đất nước.
Ra thế chấp nhằm được vay tiền.
Tôi trân trọng thỉnh cầu ngài kêu gọi Quốc hội.
Cho Việt Nam Cộng Hòa vay dài hạn 3 tỷ đô la.
Chia làm 3 năm, lãi suất do Quốc hội ấn định.
Và xin triển hạn 10 năm trước khi trả vốn và lời.
Tài nguyên dầu hỏa và canh nông của Việt Nam Cộng Hòa.
Sẽ dùng làm tiền thế chân cho món nợ này.
Trích trong cuốn Khi Đồng Minh Tháo Chạy, trang 314.
Với bản chất như vậy.
Sự sụp đổ của chế độ Việt Nam Cộng Hòa là tất yếu, không thể tránh khỏi.
Và hình ảnh ngày 29 tháng 3 năm 2000.
Một nữ sĩ quan cảnh sát Mỹ đã vứt cờ vàng vào thùng rác.
Tại một nhà hát ở thành phố Grover của Mỹ.
Trong đoạn video trên YouTube đã nói lên tất cả.
Đó cũng là điều trong loạt bài có nhan đề.
Những thắc mắc cần giải đáp đề cập tới cờ vàng.
Giáo sư tiến sĩ Trần Trung Ngọc.
Người Mỹ gốc Việt từng là sĩ quan quân đội Việt Nam Cộng Hòa đã viết.
Ngày nay, bảo tôi cầm lá cờ đó đi chống cộng dưới bất cứ hình thức nào.
Chống đối các chính khách từ Việt Nam qua.
Biểu tình chống Việt Weekly hay người Việt thân cộng.
Tranh đấu để được công nhận là lá cờ chính thức của Việt Nam.
Tranh đấu để được treo ở vài nơi công cộng.
Vài trường học hay cả Bắt tôi phải chào nó.
Coi như nó là quốc kỳ.
Thì đối với tôi là một sự.
Sỉ nhục. Sỉ nhục.
Vì đó là hành động của những kẻ không biết ngượng.
Những nhóm người chống cộng cực đoan không hiểu được như vậy.
Cho nên đã lạm dụng lá cờ vàng ba sọc đỏ.
Trong những hành động vô lối, thiếu hiểu biết.
Đọc dư luận về đám người không có đầu óc này trên báo Mỹ.
Và trên Internet, tôi thật sự lấy làm xấu hổ lây.
Lá cờ vàng ba sọc đỏ đã trở thành biểu tượng.
Của những đám người chống cộng bất kể lý lẽ.
Những đám người giống như các băng đảng.
Không đại diện cho bất cứ.
Ai? Khoan nói là đại diện cho hơn 2 triệu người Việt di cư.
Có thể nói ý kiến rất xác đáng của ông Trần Trung Ngọc.
Là điều cảnh tỉnh với những người còn mê muội.
Nghe theo kẻ xấu mà cổ vũ cho lá cờ vàng.
Đã bị vứt vào sọt rác của lịch sử.
Họ nên tỉnh ngộ để không bị kẻ xấu lợi dụng.
Để không tiếp tay, không về hùa với kẻ xấu phá hoại đất nước.
Còn mấy kẻ sức tàn lực kiệt mà vẫn cố làm sống.
Lại cái thây ma Việt Nam Cộng Hòa.
Cũng cần phải xem lại mình để biết xấu hổ.
Và dừng lại, không xúi bẩy người khác làm điều xấu.
Bởi đó không phải là chuyện về lá cờ.
Mà là mưu đồ chính trị đen tối.
Và nếu tiếp tục, chắc chắn sẽ bị pháp luật trừng trị.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Không nên về hùa với kẻ xấu phá hoại đất nước.
Của tác giả Lê Vũ Hoài Ân.
Bài đăng trên báo Nhân dân.
Chương trình xin tạm dừng ở đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.